Nốt ruồi cách 1,2 cm dưới trước đầu lông mày phải. Và đối tượng Nguyễn Văn Hải sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọc Trì, xã Bình Định, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới đầu mắt phải.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đỗ Duy Ngọc, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Lam Cầu, xã Hoài Thượng, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Đối tượng này cao 1m64 và có sẹo chấm ở đôi mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.